Mặc dù hiện nay đa phần các ngân hàng chưa có chiến lược phát triển ngân hàng số bài bản.
Theo McKinsey, trên thế giới, các ngân hàng sẽ có từ 3 đến 5 năm để phát triển ngân hàng số.
Nếu không muốn bị loại khỏi chuỗi dịch vụ bán lẻ.
Vì vậy trong năm 2018, các ngân hàng sẽ có những bước đi mạnh mẽ hơn.
Trong việc nghiên cứu và ứng dụng ngân hàng số để mang tới cho khách hàng những trải nghiệm mới ưu việt.
Và cắt giảm chi phí hoạt động cho ngân hàng.
Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần.
Nhưng trước hết, mời quý vị đến với phần tin.
Theo Bộ Tài chính, thu ngân sách nhà nước 4 tháng năm 2018 ước đạt 446,4 nghìn tỷ đồng.
Bằng 33,8% dự toán, tăng 12,1% so với cùng kỳ năm 2017.
Theo Bộ Tài chính, sự phát triển khả quan của nền kinh tế từ cuối năm 2017 đến nay.
đã tác động tích cực đến kết quả thu nội địa 4 tháng đầu năm 2023.
Tổng thu cân đối ngân sách nhà nước tháng 4 ước đạt 110,9 nghìn tỷ đồng.
Trong đó thu nội địa ước đạt 91.000 tỷ đồng.
Nếu không kể các khoản thu hồi vốn nhà nước đầu tư tại doanh nghiệp.
Thì tăng khoảng 11.000 tỷ đồng so với tháng trước.
Nguyên nhân do tháng 4 là thời điểm các doanh nghiệp kê khai, nộp thuế thu nhập doanh nghiệp.
Phát sinh quý 1 năm 2018 và các doanh nghiệp có doanh thu dưới 20 tỷ đồng.
Kê khai nộp thuế giá trị gia tăng phát sinh quý 1 năm 2018.
Theo Bộ Tài chính, ước tính cả nước có.
50 trên 63 địa phương thu nội địa đạt tiến độ dự toán, trên 32.
Trong đó 34 địa phương thu đạt trên 35% dự toán.
46 trên 63 địa phương thu cao hơn so với cùng kỳ.
9 địa phương thu thấp hơn so với cùng kỳ.
Theo Bộ Tài chính, vốn đầu tư nguồn ngân sách nhà nước bao gồm cả vốn trái phiếu chính phủ.
Ước thanh toán 4 tháng đầu năm 2018 là hơn 65.021 tỷ đồng.
Đạt 16,27% so với kế hoạch Quốc hội giao và đạt 16.
So với kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Trong đó, vốn trong nước giải ngân là 60.464 tỷ đồng.
Đạt 17,8 kế hoạch Quốc hội giao và đạt 18,24 kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Vốn trái phiếu chính phủ là hơn 3.047 tỷ đồng.
Vốn chương trình mục tiêu quốc gia là hơn 677,5 tỷ đồng.
Vốn ngoài nước giải ngân hơn 4.557 tỷ đồng.
Nhiều bộ ngành, địa phương có số giải ngân thấp.
Cụ thể, 43 trong số 56 bộ ngành và 35 trong số 63 địa phương.
Có tỷ lệ giải ngân kế hoạch năm 2018 thấp hơn mức bình quân chung của cả nước 16.
Cụ thể có 19 bộ ngành và hai địa phương có tỷ lệ giải ngân dưới 5%.
Theo Bộ Tài chính, số liệu giải ngân vốn của các bộ ngành trung ương và địa phương.
Bốn tháng đầu năm 2018 thấp hơn so với cùng kỳ năm 2017, đặc biệt là nguồn vốn ngoài nước.
Nghị định 59/2018 NDCP sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 08/2015 NDCP.
Về thủ tục hải quan.
Kiểm tra, giám sát, kiểm soát hải quan có hiệu lực từ ngày 5 tháng 6 năm 2018.
Theo đánh giá của cơ quan hải quan, Nghị định 59 có những quy định đáp ứng được yêu cầu.
Cải cách tạo thuận lợi cho hoạt động xuất nhập khẩu của doanh nghiệp.
Tương thích với các điều ước quốc tế, song vẫn đảm bảo ngăn ngừa các hành vi gian lận.
Để triển khai Nghị định 59, Tổng cục Hải quan cũng trình Bộ Tài chính xem xét.
Ban hành thông tư 38/2015 TT-BTC sửa đổi, đồng thời từ nay đến khi Nghị định 59 có hiệu lực.
Ngày 5 tháng 6 năm 2018.
Cơ quan hải quan tiến hành tổ chức hội nghị tập huấn, hướng dẫn thực hiện nghị định.
Cho cộng đồng doanh nghiệp và cả cơ quan hải quan trên cả nước.
Argentina đang đàm phán với IMF một hạn ngạch tín dụng khoảng 30 tỷ đô la Mỹ.
Nhằm chặn đà rơi tự do của đồng nội tệ peso sau khi Ngân hàng Trung ương Argentina.
Tăng lãi suất 3 lần trong vòng 8 ngày lên 40%.
Đồng peso của Argentina đã sụt giá khoảng 23% so với đồng đô la Mỹ từ đầu năm cho đến nay.
Trong bối cảnh lạm phát leo thang mạnh. Hồi cuối tháng 3, lạm phát ở nước này là 2,3.
Nâng tổng mức lạm phát của 12 tháng lên 25,4%, vượt xa mục tiêu 15% của Ngân hàng Trung ương.
Hơn thế nữa, việc các nhà đầu tư rút vốn mạnh khỏi các thị trường mới nổi để đưa về Mỹ.
Khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed nâng lãi suất cũng gây sức ép mất giá không nhỏ.
Lên đồng peso của Argentina.
Sau khi có thông tin về việc Argentina xin IMF cấp hạn ngạch tín dụng.
Đồng peso hồi phục về mức 22,4 peso đổi 1 đô la Mỹ.
Trước đó, tỷ giá đồng peso giảm xuống mức thấp kỷ lục 23,1 peso đổi 1 đô la Mỹ.
Theo báo cáo mới nhất của Liên Hợp Quốc, năm 2017, người lao động nhập cư từ khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Đã gửi về quê nhà 256 tỷ đô la Mỹ.
Báo cáo của Quỹ Phát triển Nông nghiệp Quốc tế Liên Hợp Quốc chỉ ra con số này tăng 5% kể từ năm 2008.
Và được gửi về để hỗ trợ cho 350 triệu thân nhân của người lao động trên toàn khu vực.
Hiện khu vực châu Á Thái Bình Dương là nơi tiếp nhận nhiều kiều.
Hối nhất trên thế giới.
Số tiền gửi về khu vực là từ các quốc gia vùng Vịnh, Mỹ và châu Âu.
Nơi người lao động tìm đến để làm những công việc yêu cầu kỹ năng ở mức thấp hoặc trung bình như là xây dựng.
Giúp việc hoặc chăm sóc y tế.
Các quốc gia tiếp nhận nhiều nhất gồm Ấn Độ 69 tỷ đô la Mỹ, Trung Quốc 64 tỷ đô la Mỹ và Philippines 33 tỷ đô la Mỹ. Xu hướng thanh toán không dùng tiền mặt và số hóa mang lại.
Việt Nam cũng đưa ra mục tiêu 70% người Việt Nam trên 15 tuổi có tài khoản ngân hàng vào năm 2020 và chính phủ có thể tăng lệ phí thanh toán bằng tiền mặt và giảm chi phí thanh toán điện tử.
Rõ ràng cùng với xu hướng công nghệ đang thay đổi nhanh chóng và với chủ trương từ chính phủ, hạn chế sử dụng tiền mặt trong giao dịch sẽ là cơ hội rất lớn cho các ngân hàng nếu tiên phong trong công nghệ số.
Riêng Ngân hàng Nhà nước đang có dự án tạo lập hạ tầng công nghệ thông tin cho toàn ngành ngân hàng phát triển với tổng giá trị 70 triệu đô la Mỹ, tương đương 1.500 tỷ đồng.
Hiện nay thì đối với cả việc xác thực người dùng thì ở Việt Nam vẫn yêu cầu là đối với cả việc mở tài khoản thì các ngân hàng cần phải gặp mặt lần đầu khách hàng.
Và cái điểm khác biệt ý, là nếu như mà chúng ta không đến ngân hàng, chúng ta không xuất trình chứng minh thư và chúng ta không có chữ ký tươi thì chúng ta sẽ không mở được tài khoản ngân hàng.
Và do vậy thì đối với cả cái đề án phát triển tài chính toàn diện của Việt Nam, khi hiện nay 70% dân.
thì nếu như chúng ta không có tài khoản ngân hàng thì chúng ta sẽ không mở được tài khoản ngân hàng
Nếu như chúng ta có thể cải thiện được hành lang pháp lý, khiến cho việc mở tài khoản dễ dàng hơn để khách hàng có thể tiếp cận được đến các dịch vụ khác của ngân hàng như dịch vụ thanh toán.
Chuyển tiền gửi tiết kiệm, vay vốn vân vân thì nó cũng làm giảm thiểu được cái rủi ro khi mà các khách hàng có thể họ sẽ phải tiếp cận với các cái nguồn vốn khác không chính thức và có thể gây ra những cái đổ vỡ không cần thiết.
Bên cạnh vấn đề xác thực người dùng, ứng dụng chữ ký số hay an toàn bảo mật dữ liệu thì trong quá trình cung cấp các dịch vụ trực tuyến vẫn xảy ra việc nghẽn mạng, mất.
Kết nối, ảnh hưởng tiêu cực đến tính liên tục và ổn định của dịch vụ.
Chưa kể tới sự tranh lệch về hạ tầng công nghệ giữa khu đô thị và khu vực nông thôn còn khá cao.
Cũng gây khó khăn cho ngân hàng trong việc tăng khả năng thâm nhập của các dịch vụ ngân hàng điện tử.
Chính điều này đặt ra đòi hỏi với mỗi nhà băng phải tập trung đầu tư hơn về hạ tầng công nghệ thông tin.
Cũng như thay đổi chuẩn hóa trong hoạt động quản trị hệ thống công nghệ thông tin, đảm bảo hệ thống hoạt động 24/7, thông suốt, không gián đoạn.
Ngân hàng phát triển nhiều hơn về dịch vụ ngân hàng số cũng sẽ tiết kiệm được chi phí cho các ngân hàng.
Bởi vì nếu như họ có thể có được cái sự hiện diện phi vật lý đối với các chi nhánh của mình.
Thay vì là phải tiêu tốn rất nhiều tiền bạc để thuê địa điểm, để thuê nhân viên vân vân để có thể vận hành được các chi nhánh này.
Thì đây cũng là một sự tiết kiệm lớn không những của các ngân hàng và của cả quốc gia.
Dịch vụ càng phát triển, người tiêu dùng càng được hưởng lợi.
Những doanh nghiệp đã và đang phát triển lành mạnh sẽ không e ngại mà ngược lại.
Hoan nghênh mọi sự cạnh tranh.
Càng có nhiều ngân hàng, công ty tài chính, các dịch vụ và đối tác của hệ thống tài chính tham gia thị trường.
Người tiêu dùng càng có nhiều trải nghiệm và các tổ chức sẽ ngày càng bắt buộc phải làm tốt hơn.
Tuy nhiên, một trong những trở ngại mà nhiều chuyên gia lo ngại đó là khi công nghệ phát triển thì vấn đề rủi ro công nghệ thông tin tăng.
Đặc biệt an ninh mạng, thanh toán dữ liệu, vấn đề bảo mật.
Thêm vào đó, ở Việt Nam hành lang pháp lý cho vấn đề này chưa hoàn chỉnh.
Khuôn khổ pháp lý còn chậm đã làm giảm cơ hội và tăng rủi ro pháp lý.
Trong cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam thì doanh nghiệp nhỏ và vừa là loại hình doanh nghiệp chiếm đa số và chủ yếu trong nền kinh tế.
Số tiền thuế và phí mà các doanh nghiệp nhỏ và vừa tư nhân đã nộp cho nhà nước tăng 18,4 lần sau 10 năm qua.
Nhưng cứ 10 doanh nghiệp thành lập mới thì có tới 9 doanh nghiệp giải thể.
Tạm ngừng hoạt động, cho thấy sự hỗ trợ cho nhóm doanh nghiệp này hiện vẫn còn nhiều hạn chế.
Theo Tổng cục Thống kê, trong quý 1 năm 2018, cả nước có 26.785 doanh nghiệp thành lập mới.
Với số vốn đăng ký là 278.489 tỷ đồng, tăng 1,2% về số doanh nghiệp và tăng 2,7% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm 2000.
Vốn đăng ký bình quân một doanh nghiệp thành lập mới đạt 10,4 tỷ đồng, tăng 1,5.
Bên cạnh đó còn có 8.449 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động, giảm 8,9% so với cùng kỳ năm trước.
Nâng tổng số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới và doanh nghiệp quay trở lại hoạt động trong quý 1 lên hơn 35.200 doanh nghiệp.
Tổng số lao động đăng ký của các doanh nghiệp thành lập mới trong quý 1 là 225.400 người, giảm 22,7% so với cùng kỳ năm 2019.
Số doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động trong quý 1 năm nay là 20.337 doanh nghiệp, giảm 1,4% so với cùng kỳ năm trước.
Bao gồm 12.222 doanh nghiệp đăng ký tạm ngừng kinh doanh có thời hạn, tăng 22,9% và 8.115 doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động, không đăng ký hoặc chờ giải thể, giảm 24,1%. Hiện nay thì.
Chúng ta đã có tuyên ngôn, cũng có những cái khung khổ pháp luật, nhưng quan trọng nhất là cái chương trình hành động để hỗ trợ phát triển doanh nghiệp vừa và nhỏ. Và tôi nghĩ là cái điểm quan trọng nhất ấy là phải tiếp tục cắt giảm các cái thủ tục hành chính để tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp nhỏ ra đời và phát triển.
Bởi vì cái đối tượng mà chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của cái hệ thống thủ tục hành chính phiền hà chính là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Doanh nghiệp lớn các cái chi phí hành chính của họ là không đáng kể, nhưng đối với doanh nghiệp vừa và nhỏ thì đấy là một cái gánh nặng đè lên cái sự phát triển của họ.
Cho nên cải cách thủ tục hành chính sẽ vẫn là cái yêu cầu quan trọng nhất.
Tuy nhiên thì theo khảo sát của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI thì bình quân mỗi ngày có 294 doanh nghiệp ra đời, nhưng cũng có tới 265 doanh nghiệp rời khỏi thị trường.
Tính chung thì cứ 10 doanh nghiệp thành lập mới thì có tới 9 doanh nghiệp giải thể, tạm ngừng hoạt động.
Trong số các doanh nghiệp giải thể trong quý 1, doanh nghiệp quy mô vốn dưới 10 tỷ đồng chiếm 92.
Nếu so với năm ngoái, số doanh nghiệp thành lập mới đạt con số kỷ lục 110.100 đơn vị, thành lập nhiều nhưng cũng có tới hơn 20.000.
Doanh nghiệp phải ngừng hoạt động. Những con số về tình hình hoạt động của các doanh nghiệp nhỏ và vừa đang cho thấy sự hỗ trợ của nhóm doanh nghiệp này hiện vẫn còn nhiều hạn chế.
Các cuộc họp hiệp hội là cái nơi để mà doanh nghiệp đến để trình bày khó khăn, để hiệp hội giúp tháo gỡ khó khăn.
Và tôi cũng nhờ cuộc họp đấy tôi đã trình bày tất cả những khó khăn của tôi trong quá trình mà sản xuất kinh doanh.
Có một cái sản phẩm chúng tôi một năm trời không thể ra nổi kết quả. Thì chúng tôi đi lòng vòng rất nhiều cơ quan ban ngành không được.
Nhưng sau cuộc họp đấy.
Hiệp hội được kết nối giúp chúng tôi Ủy ban thành phố Hà Nội trình bày và đồng thời là khi chúng tôi có một phương án mà về góc độ doanh nghiệp tôi nghĩ là khả thi.
Nhưng mà hiệp hội đã giúp chúng tôi cách là gì? Nghe chúng tôi trình bày phương án đó và đưa ra rất nhiều ý kiến phản biện.
Vì từ những ý kiến phản biện đó, chúng tôi ngồi nghĩ lại, chúng tôi ngồi xem lại các cái phương án của mình và chúng tôi tránh được cái tiếp tục đổ vỡ trong cái hoạt động kinh doanh của tôi.
Hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng như là phát triển doanh nghiệp vừa và nhỏ với số lượng lớn hơn nữa.
Đấy, để tiếp cận được cái nguồn vốn của nhà nước được một cách thuận tiện cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ phát triển thì cần có những cái chính sách dành riêng cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Tiếp cận cái nguồn vốn nó được thuận tiện cũng như là cái lãi suất nó hợp lý.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ vừa qua, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng tình trạng giấy phép con còn nhiều.
Bên cạnh đó thì gánh nặng về thuế, phí đối với doanh nghiệp còn rất lớn, cần phải tháo gỡ.
Đồng thời, Thủ tướng cũng chỉ đạo các bộ, ngành, địa phương.
Tạo điều kiện để doanh nghiệp phát triển, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Bên cạnh đó thì luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa đã được Quốc hội thông qua.
Quy định rõ về những hỗ trợ cơ bản dành cho doanh nghiệp như là thông tin thị trường, tiếp cận đất đai, tín dụng, hỗ trợ chuyển đổi từ hộ kinh doanh sang doanh nghiệp, hỗ trợ khởi nghiệp sáng tạo, hỗ trợ doanh nghiệp tham gia chuỗi liên kết.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin tạm dừng tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính, Ngân hàng, Phòng phóng sự và phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.